Ngày 22 tháng 7, tin từ đội cảnh sát giao thông công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam cho biết.
Trên địa bàn thành phố vừa xảy ra một vụ tai nạn giao thông rất nghiêm trọng làm hai cô cháu tử vong.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 15 h 30 phút ngày 22 tháng 7, trên tuyến đường Duy Tân.
Đoạn qua phường An Phú, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, xe ô tô taxi biển kiểm soát 92A 9504.
Do Bùi Xuân Đạt, 19 tuổi, trú tại xã Tam Phú, thành phố Tam Kỳ, điều khiển lưu thông theo hướng từ trung tâm thành phố Tam Kỳ xuống biển Tam Thanh, thành phố Tam Kỳ.
Khi đến địa điểm trên, bất ngờ va chạm mạnh với xe máy biển kiểm soát 92B1 07326 do bà Trần Thị Vân, 61 tuổi, trú tại xã Tam Phú, thành phố Tam Kỳ, điều khiển hướng ngược lại.
Trên xe có chở cháu gái Trần Thị Thùy Thương, 12 tuổi, cùng trú tại địa phương.
Cú tông mạnh làm bà Vân tử vong tại chỗ.
Cháu Thương được người dân đưa đi cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Nhận được tin báo, công an thành phố Tam Kỳ đã có mặt tại hiện trường điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn trên.